Từ lâu Sơn La đã là điểm nóng của toàn quốc về nạn mua bán phụ nữ.
Lợi dụng nhận thức của chị em đồng bào dân tộc thiểu số còn hạn chế.
Nhiều đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn để lôi kéo, dụ dỗ và lừa bán sang Trung Quốc.
Và điều đáng nói là gần đây thì nhiều em gái tuổi còn rất nhỏ cũng nằm trong số các nạn nhân của nạn mua bán người.
Xác định phòng và chống là biện pháp hữu hiệu nhất đối với vấn nạn này.
Trong thời gian qua, tỉnh Sơn La đã huy động sự vào cuộc của các ngành các cấp.
Trong đó, vai trò của các cấp hội phụ nữ được thể hiện rõ nét.
Góp phần quan trọng trong công tác phòng chống mua bán phụ nữ.
Cuối tháng 8 năm 2018, khi đang ở Quảng Ninh trông con cho người chị gái ruột.
Em B, 14 tuổi ở xã Hồng Ngài, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Đã bị một đối tượng lạ mặt lừa cho uống thuốc mê rồi bán sang Trung Quốc.
May mắn, chiếc xe chở em cùng khoảng một chục người phụ nữ khác trên đường đi giao dịch bất ngờ gặp tai nạn.
Sau 3 tháng giữ lại điều tra.
Công an Trung Quốc đã đưa em về nước.
Em được một người đàn ông cho uống một chai nước rồi thấy đau đầu và ngất đi.
Tỉnh dậy em thấy mình ở trong một ngôi nhà kín cùng với 10 chị nữa.
Em bị nhốt trong đó 4 ngày.
Bọn em không làm gì, không nói gì mà ngày nào cũng bị đánh.
Em sợ lắm, em chỉ muốn về nhà với bố mẹ và các em thôi.
Hơn 3 tháng không thấy tin tức gì của con, tôi đau lòng lắm.
Chẳng biết con sống thế nào.
Hơn một tháng trước, đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng con gọi.
Mẹ ơi, tôi sung sướng lắm, không tin vào mắt mình nữa.
Em B cùng một em gái nữa là hai trường hợp may mắn về được nhà trong gần chục nạn nhân của việc mua bán phụ nữ tại xã Hồng Ngài, huyện Bắc Yên trong năm 2000.
Do nhận thức và hiểu biết còn hạn chế, điều kiện sống còn nhiều khó khăn nên chị em phụ nữ ở đây rất dễ bị các đối tượng xấu lợi dụng, lôi kéo.
Chính vì vậy, thời gian qua, các cấp hội phụ nữ ở Hồng Ngài đã tích cực vào cuộc, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao hiểu biết cho các hội viên trong xã, trong bản.
Trong năm 2018 là có một trường hợp ở bản mới là đi sang Trung Quốc về thì có thể là phối hợp.
Xong là mình điều luôn cái chị đấy đi để làm công tác tuyên truyền buôn bán người, xem đi sang bên kia hiểu được cái hoàn cảnh khó khăn, khổ sở của bên kia ấy.
Thì từ đợt đó đi thì trong 2017, 2018 thì thấy giảm đi 3 trường hợp.
Trong 2 năm 2017, 2018, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xảy ra 19 vụ mua bán phụ nữ với 27 nạn nhân.
Hiện nay, toàn tỉnh có 334 trường hợp công dân là phụ nữ, trẻ em vắng mặt tại địa phương lâu ngày không rõ lý do, nghi là bị lừa bán.
Trước thực trạng trên, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Sơn La đã tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đồng thời xây dựng các phương án giúp chị em hội viên phụ nữ phát triển kinh tế, vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Trong công tác phòng chống mua bán phụ nữ thì vai trò của các cấp hội phụ nữ đặc biệt quan trọng.
Đây là lực lượng chính có chung tiếng nói, dễ đồng cảm.
Tuy nhiên, vấn nạn này đã tồn tại từ rất lâu, để thật sự xóa sạch không phải một sớm một chiều.
Chính vì vậy, để công tác đấu tranh.
Ngăn ngừa thật sự đem lại hiệu quả.
Cần phải có quyết tâm cao, kiên trì, đồng thời phải có sự chung tay góp sức của toàn xã hội.